ngày hai mươi ba tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai nhiều chuyên gia hoài nghi và đề nghị bộ giáo dục và đào tạo vào cuộc tìm hiểu thấu đáo tình trạng này
Không cần đăng ký xét tuyển, tránh tốn kém mà không dùng đến nguyện vọng. Những con số này cũng thể hiện sự tích cực trong xác định phương hướng của mỗi thí sinh. Con số này cũng thể hiện sự phân luồng, hướng nghiệp theo đúng thực lực của học sinh đã phát huy hiệu quả. Một số quan điểm khác từ cộng đồng mạng lại cho rằng thí sinh chưa đăng ký nguyện vọng có nhiều nguyên nhân như sự đa dạng của các phương thức tuyển sinh năm nay. Một bộ phận thí sinh có thể bị ngộ nhận về việc đủ điều kiện trúng tuyển, nghĩa là trúng tuyển rồi, nên có thể không để tâm đến việc đăng ký trên hệ thống. Hay thí sinh có rất nhiều cơ hội để bước vào cánh cổng đại học bởi phương thức tuyển sinh nở rộ như xét học bạ, xét chứng chỉ, thi tuyển riêng. Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tất cả thí sinh đăng
hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của bạn trên fanpage của truyền hình công an nhân dân